Những tin tức an ninh trật tự trong nước, lực lượng biên phòng An Giang vừa bắt giữ một đối tượng.
Tại khu vực cột mốc 27512 thuộc ấp Phú Nghĩa, xã Phú Hội, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đang vận chuyển 11 bọc ni lông trọng lượng khoảng 2 kg tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Một khẩu súng K54 và 5 viên đạn.
Đối tượng là Nguyễn Văn Liệt, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Nguyễn Văn Liệt khai lên Campuchia làm thuê từ năm 2020 đến nay.
Đối tượng khai vận chuyển thuê số hàng nói trên cho một người ở Campuchia về khu vực.
Đầu kênh ruột xã Phú Hội sẽ có người ra nhận để lấy tiền công là 100.000 ria tiền Campuchia. Mày cứ đi mai anh chuyển cho.
tức là khoảng sáu trăm linh đồng từ việt nam để tiêu xài cá nhân